Tại tỉnh Kon Tum, do mưa lớn kéo dài liên tục những tháng vừa qua đã khiến cho nền đất tại nhiều vị trí ở khu vực cửa khẩu quốc tế Bờ Y bị sạt lở nghiêm trọng, gây thiệt hại nặng nề đối với hệ thống giao thông.
Tình trạng sụt trượt nền đất xảy ra tại nhiều vị trí trong khu vực cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Tại tuyến đường D8 được đầu tư nâng cấp mặt đường bê tông xi măng vào năm 2016 cũng bị nước làm xói lở 1/2 nền đường với chiều dài khoảng 35 mét.
Ngoài ra, tại nhiều vị trí khác trong khu vực cửa khẩu quốc tế Bờ Y cũng xảy ra tình trạng sụt trượt đất, gây thiệt hại đối với công trình giao thông. Nguyên nhân chính của cái việc sạt lở các công trình trên địa bàn khu kinh tế cửa khẩu quốc tế Bờ Y là các cái công.
Trình này thì cái nền của nó là đã được làm trong cái khoảng thời gian trước đây khá lâu. Đầu năm 2018 thì có cơn bão số 3 và số 4. Và đặc biệt hơn nữa thì trong tháng 8 năm 2018 thì mưa lũ kéo dài vài ngày, thành thử là cái nền đất ở trên các công trình của địa bàn khu kinh tế đã ngậm nước quá nhiều rồi, nền đất nó rất yếu, dẫn đến cái nguyên nhân là nó sạt lở.
Trước thực trạng các tuyến đường bị xuống cấp, tỉnh Kon Tum cần sớm bố trí nguồn kinh phí để khắc phục tình trạng trên.